Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn lao động nghiêm trọng xảy ra tại Yên Bái.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Mạnh Hùng sinh năm 1980.
Là nhân viên cân băng liệu của nhà máy xi măng về tội vi phạm quy định về an toàn lao động để điều tra làm rõ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào hồi 13 h 30 phút ngày 22 tháng 4.
Tại nhà máy xi măng thuộc Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Thuộc tổ 12 thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra một vụ tai nạn lao động gây hậu quả nghiêm trọng, làm 7 công nhân tử vong và 3 công nhân bị thương.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ điều tra thu thập được vào ngày 23 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn lao động, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Trần Mạnh Hùng, sinh năm 1980, trú tại tổ 8 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Là nhân viên cân băng liệu của nhà máy xi măng về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đang tích cực điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của bị can Trần Mạnh Hùng.
Cũng như những vi phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.